Vào ban ngày, trời tiếp tục có nắng với nhiệt độ cao nhất phổ biến trong khoảng từ 32 đến 35 độ. Tại Sơn La, Lào Cai, Bắc Kạn và Hà Nội, mức nhiệt sẽ cao hơn. Với các tỉnh Trung Bộ, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, vào ngày mai trời phổ biến là có nắng nhiều với nhiệt độ ban trưa trong khoảng từ 33 đến 36 độ, có nơi cao hơn.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, mưa rông tiếp tục xảy ra rải rác vào chiều tối, có nơi xảy ra mưa vừa, mưa to và rông, nhiệt độ ban trưa trong khoảng từ 32 đến 35 độ.
Lui xuống các tỉnh thuộc Tây Nguyên và Nam Bộ, do rìa phía nam rãnh áp thấp kết hợp với gió Tây Nam hoạt động mạnh nên mưa rông tại khu vực tiếp tục xảy ra ở diện nhiều nơi.
Cục bộ vẫn có thể xảy ra mưa vừa, mưa to và rông. Nhiệt độ trong khoảng từ 28 đến 31 độ tại Tây Nguyên, còn Nam Bộ là từ 30 đến 33.
Độ. Do khu vực phía Nam có mưa trong giai đoạn này nên các địa phương cần khuyến cáo người dân thực hiện tốt việc chằng chống, gia cố nhà cửa, che chắn, bảo vệ rau màu, cây trồng vật nuôi cũng như là chặt tỉa cành cây xung quanh nhà để tránh đổ ngã.
Khi có mưa rông kèm lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh, người dân cần nhanh chóng trở về nhà hoặc tìm nơi trú ẩn an toàn.
Tránh xa cửa sổ, cửa ra vào, các đồ dùng điện, tránh các chỗ ẩm ướt, không nên dùng điện thoại và tuyệt đối là không trú mưa ở dưới cây, không nên đứng ở các khu vực cao hơn xung quanh và không ở gần các vật dụng kim loại.
Trên biển, khu vực quần đảo Hoàng Sa có gió đông nam cấp 3, cấp 4 và mưa vài nơi.
Khu vực quần đảo Trường Sa có gió Tây Nam cấp 4, cấp 5, có lúc cấp 6, mưa rông xảy ra ở diện nhiều nơi, làm tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không vượt quá mức 32 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, có mưa rào vài nơi, ngày nắng và nóng, gió Nam đến Đông Nam cấp 2, cấp 3.
nhiệt độ ngày đêm giao động từ hai mươi sáu đến ba mươi sáu độ
26 đến 36 độ.